Số. Nếu năm 2015, bệnh COPD đứng thứ tư trong bảng xếp hạng các bệnh gây tử vong tại Việt Nam.
Thì đến năm 2016, số người tử vong do COPD tăng liên tục và đã đứng thứ ba trong bảng xếp hạng.
Sau các bệnh lý về tai biến mạch máu não.
Nguy hiểm là vậy nhưng mà nhận thức của người dân về COPD thì vẫn còn thấp và chưa đầy đủ.
Điều này thì càng làm gia tăng gánh nặng cho ngành y tế trong công tác phòng cũng như điều trị bệnh COPD.
Và trong chương trình Bàn tròn ngày hôm nay thì chúng tôi đã mời tới trường quay hai vị khách mời.
Để quý vị và các bạn có thể tìm hiểu kỹ hơn về vấn đề này.
Vâng, xin được trân trọng giới thiệu hai vị khách mời ngày hôm nay.
Đầu tiên đó là Phó Giáo sư Tiến sĩ Chu Thị Hạnh, Phó Giám đốc Trung tâm Hô hấp Bệnh viện Bạch Mai.
Vâng, xin chào quý vị.
Và vị khách mời thứ hai đó là bác sĩ chuyên khoa 1 Vũ Thị Bích Thảo, Phó Giám đốc Bệnh viện Phổi Ninh Bình.
Vâng, xin chào.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn hai vị khách mời đã nhận lời tham dự chương trình của Truyền hình Nhân dân.

Hiện chương trình vừa ghi lại tại Trung tâm Hô hấp Bệnh viện Bạch Mai. Bệnh nhân này thì hút thuốc lá, thuốc lào nhiều năm, thì được chẩn đoán bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính cách đây 3 năm.
Tuy nhiên là không được điều trị và quản lý chăm sóc thường xuyên.
Đợt này bác ở nhà vì khó thở, sốt, vì một đợt cấp nên phải nhập viện điều trị.
Tình trạng bệnh nhân lúc vào viện thì có bệnh nhân có suy hô hấp nặng, phải thở oxy và phải thở máy như thế này.
Sau một tuần điều trị, hiện tại tình trạng bệnh nhân ổn định, đỡ khó thở hơn.
Hiện tại không phải thở máy nữa.
Đối với những bệnh nhân này thì theo nguyên tắc thì mình sẽ phải được theo dõi hàng tháng để bác sĩ khám và chẩn đoán kê đơn thuốc.
Đồng thời với hướng dẫn bệnh nhân các chế độ sinh hoạt hoạt động ở nhà hàng ngày để tránh những đợt cấp vào viện cho bệnh nhân.
Cái thứ nhất là cũng xa bệnh viện.
Hai là cái điều kiện kinh tế gia đình nó cũng có hạn.
Nên là cái sự chăm sóc theo dõi nó không thường xuyên.
Nên là tôi không khám định kỳ được.
Cho nên là.
Cái đợt vừa rồi nó mới bị tái phát nặng.
Cho nên mới phải nhập viện.
Về đây được bác sĩ tư vấn và chăm sóc, chạy chữa kịp thời và tư vấn.
Thì khi về là chúng tôi cũng sẽ có nhiều cái kinh nghiệm.
Thế và tự chăm sóc.
Thế rồi là phải khám định kỳ.
Để phát hiện bệnh sớm và để ngăn chặn kịp thời.
Vì sức khỏe nó.
Nó mấy hôm.
Tức là bệnh cũ của tôi nó tái phát.
Vì cái bệnh hô hấp của tôi là nó thành mãn tính rồi.
Cho nên hôm ấy là thấy nó tức ngực.
Với lại sốt.
Thì là gia đình đưa vào đây khám bệnh.
Thì bác sĩ khám hôm nay là đã được một tuần rồi.
Điều trị cho được một tuần.
Thì bệnh về bệnh phổi của tôi thì nói chung là tạm ổn rồi.
ở những bệnh nhân bệnh phổi ta nghe mạng tính
Thì các triệu chứng thường gặp mà bệnh nhân hay có.
Một là bệnh nhân sẽ có biểu hiện là ho khạc đờm mãn tính.
Thứ hai là bệnh nhân sẽ có những biểu hiện là khó thở.
Với các đặc điểm là khó thở nó trường diễn.
Lúc nào bệnh nhân cũng cảm thấy khó thở.
Và mức độ khó thở này sẽ càng ngày càng tăng dần.
Tùy thuộc vào cái mức độ tắc nghẽn của đường thở.
Còn vì bệnh nó diễn biến mãn tính mà kéo dài.
Và trong giai đoạn đầu tiên của bệnh thì triệu chứng thường bệnh thường không rõ.
Cho nên là người bệnh thường bỏ qua.
Người ta nghĩ là người ta bị ốm thông thường thôi.
Nhưng thực chất là người ta đã mắc các bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính rồi.
Vì vậy ở những bệnh nhân mà có hút thuốc lá, thuốc lào lâu năm.
Đặc biệt là những bệnh nhân mà nam giới tuổi trên 40.
Thì nên đi khám hàng năm đo chức năng phổi.
Để tầm soát và phát hiện sớm bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Thưa hai vị khách mời.
Như những gì mà phóng sự vừa đề cập.
Thì đó chỉ là những con số.
Được ghi lại tại trung tâm hô hấp Bệnh viện Bạch Mai thôi.
Và tất cả chúng ta thì đều hiểu rằng.
Thực tế là cái con số về những người mắc bệnh COPD thì còn cao hơn thế.
Vậy câu hỏi đầu tiên cũng xin được hỏi Phó Giáo sư Tiến sĩ Chu Thị Hạnh.
Đó là tình trạng mắc COPD hiện nay ở Việt Nam thì như thế nào?
COPD nó là các cái chữ cái viết tắt của cụm từ tiếng Anh.
Mà dịch sang tiếng Việt thì chúng tôi gọi là bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Nếu nói về gánh nặng bệnh tật của.
COPD thì trên thế giới nhận định hiện nay là vẫn tiếp tục gia tăng.
Bất chấp mọi cái tiến bộ trong quản lý và trong điều trị.
Việt Nam chúng ta thì cũng nằm trong cái xu hướng chung của thế giới.
Bởi cái tỷ lệ hút thuốc ở trong dân chúng của chúng ta cũng rất là cao.
Rồi tình trạng ô nhiễm môi trường và khi tình trạng già hóa dân số cũng đang phát triển.
Cho nên là cái tỷ lệ mắc ở Việt Nam.
Chúng ta cũng sẽ tiếp tục là gia tăng trong thời gian tới.
Mặc dù là Tổ chức Y tế Thế giới đã dự báo là cái tử vong mà do COPD sẽ vươn lên đứng hàng thứ ba vào năm 2020.
Nhưng thực tế thì các con số thống kê cho thấy là 2012 nó đã đứng hàng thứ ba rồi.
Mỗi năm gây ra 3 triệu người chết trên toàn thế giới.
Ở Việt Nam thì năm 2003 có một cái con số thống kê.
Ước lượng trên cái số người hút thuốc lá của Hội Hô hấp Châu Á Thái Bình Dương.
Thì thấy là Việt Nam là nước mà có cái tỷ lệ mắc COPD cao nhất trong khu vực châu Á Thái Bình Dương, tầm cỡ khoảng 6,7.
Tuy nhiên là đến năm 2010.
Thì Việt Nam chúng ta đã có một cái nghiên cứu cấp quốc gia.
Đã cho thấy là cái tỷ lệ mắc trong.
Cái dân số mà từ 40 tuổi trở lên là tầm 4.
Như thế thì có thể nói là.
Việt Nam có khoảng.
Trên 4 triệu người mắc COPD.
Nhưng mà cũng giống như nhận định của các quốc gia tiên tiến trên thế giới như là Nhật Bản.
Mỹ hay là Pháp.
Thì cái con số mà được thống kê đó chỉ là cái phần tảng băng nổi.
Và Việt Nam chúng ta thì chắc chắn là còn rất nhiều những cái bệnh nhân chưa được chẩn đoán.
Ở trong cộng đồng.
Gần đây năm 2015 thì có một nghiên cứu cũng thuộc khu vực châu Á Thái Bình Dương này.
Thì nhận định là cái tỷ lệ mắc COPD trong dân chúng Việt Nam.
Như thế là có xấp xỉ gần 10 triệu người Việt Nam.
Mắc COPD hiện nay.
Có thể nói là cái gánh nặng bệnh tật.
Của COD là rất là lớn.
Vâng, cũng liên quan đến những ghi nhận của chúng tôi trong phóng sự vừa rồi.
Thì thấy được rằng là bệnh nhân ở tình trạng là nặng.
Và không tự điều trị được.
Thì mới tới bệnh viện.
Vậy thì cũng xin được hỏi bác sĩ Bích Thảo.
Là tình trạng.
Này thì có phổ biến ở dưới bệnh viện Ninh Bình hay không?
Và nguyên nhân là do đâu?
Trên thực tế.
Thì vẫn còn rất nhiều người dân.
Dù đã được chẩn đoán xác định là bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính rồi.
Nhưng vẫn không tuân thủ được điều trị.
Theo phác đồ.
Của cán bộ y tế.
Mà người dân.
Thường là để tình trạng bệnh.
Thì mới đến viện để nhập viện.
Có thể bệnh nhân tự điều trị ở nhà.
Khi nào khó thở phải dùng thuốc.
Và nguyên nhân thì chủ yếu.
Tôi theo tôi đánh.
Giá thì có bốn nguyên nhân chính.
Cái thứ nhất là do người bệnh.
Chưa hiểu biết.
Chắc chắn về cái bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Họ chưa biết được rằng là cần phải điều trị như thế nào.
Mà chỉ biết rằng là cứ bệnh.
Đỡ thì lại nghỉ không điều trị và nặng thì lại điều trị.
Cái nguyên nhân thứ hai đó là.
Người bệnh chưa có thẻ bảo hiểm y tế.
Hoặc là có thẻ bảo hiểm y tế nhưng người bệnh phải cùng chi trả.
Có thể là.
Chẳng hạn.
Thì khi người bệnh đến khám bệnh thì bao giờ cũng phải nộp một cái khoản phí.
Cùng chi trả đó thì người bệnh cũng phải mất chi phí.
Và sẽ là hạn chế đi khám bệnh.
Cái nguyên nhân thứ ba đó là người bệnh già yếu.
Không tự đi khám được mà phải chờ vào con cái hoặc là người thân đưa đi.
Thế mà tình trạng bây giờ con cái và người thân thì trong độ tuổi lao động chẳng hạn.
Các anh các chị phải đi làm.
Thế thì người bệnh cũng không có người đưa đi để khám bệnh.
Và họ cũng.
Không đến được để khám bệnh thường xuyên.
Theo cái hẹn tái khám của cán bộ y tế.
Và cái nguyên nhân nữa thì theo tôi đánh giá đó là.
Một số cơ sở khám bệnh y tế.
Có thể là.
Cái năng lực chẩn đoán cũng như điều trị.
Của cái cơ sở y tế.
Là chưa có đủ.
Để đủ cái năng lực để mà.
Chẩn đoán cũng như là điều trị cho người bệnh và chưa tư vấn.
Một cách đúng nhất để cho người bệnh có thể là có cái hướng điều trị tốt.
Chính vì vậy mà người dân.
Không đi điều trị đều.
Vâng, với những gì mà hai vị khách mời vừa chia sẻ thì chúng ta có thể coi căn bệnh này.
Là gánh nặng điều trị đối với.
Ngành y tế nước nhà hay không ạ?
Phần thứ nhất là các cái chi phí trực tiếp.
Chi phí trực tiếp.
Có nghĩa là chi phí cho điều trị bao gồm thuốc men.
Rồi các cái.
Xét nghiệm, các thủ thuật.
Thế còn chi phí gián tiếp.
Là cái phần mà thường là người ta tính được rất là khó.
Đó là chi phí cho.
Cái thời gian không lao động được của người bệnh.
Rồi chi phí.
Cho những người đi thăm nuôi, những người trong gia đình đến thăm nuôi bệnh nhân.
Trên thế giới thì.
Người ta có những cái quốc gia phát triển người ta cũng đã tính được.
Cái điều đấy.
Và người ta thấy rằng là cái gánh nặng do.
Bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính gây ra.
Ví dụ như ở Mỹ là hay là ở Pháp là hàng năm là phải tiêu tốn cho.
Bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính cỡ hàng chục tỷ đô la.
Ở Việt Nam chúng ta thì.
Chúng tôi chưa.
Có một cái dữ liệu tầm quốc gia.
Tuy nhiên cũng không cần phải một cái dữ liệu quốc gia như vậy.
Cũng có thể thấy là ở.
Các cái nghiên cứu nhỏ lẻ ở các bệnh viện.
Tuyến trung ương.
Giống như ở Bạch Mai.
Ở Chợ Rẫy hay là bệnh viện Đại học Y Dược.
Hay là các cái bệnh viện khác.
Cho thấy là nếu mà bệnh nhân COPD.
Vào nhập viện vì đợt cấp.
Cái tiêu tốn.
Nó dao động từ.
9 triệu cho đến hàng trăm triệu đồng.
Một cái lần đợt cấp.
Nếu ta tính là.
Cái con số 4 đến 10 triệu người mắc.
Trong dân chúng.
Và cứ mỗi.
Một năm thì.
Có một người vào viện vì đợt cấp thôi.
Thì cũng thấy là một cái con số khổng lồ.
Nếu như chúng ta điều trị thường xuyên.
Thì một năm chỉ tiêu tốn.
Khoảng 10 triệu cho một bệnh nhân thôi.
Tuy đây là một căn bệnh nguy hiểm và phổ biến.
Song hiểu biết của người dân về nó vẫn còn nhiều hạn chế.
Mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi một ghi nhận ngay sau đây.
Để có thể hiểu hơn về căn bệnh này.
Là một bệnh hô hấp gây khó thở do đường thở bị tắc nghẽn.
Đây là một bệnh có tiến triển.
Có nghĩa là nó sẽ ngày càng nặng hơn theo thời gian.
Bệnh cảnh lâm sàng phong phú, đa dạng.
Có sự khác biệt về biểu hiện triệu chứng của người bệnh.
Bệnh nhân này.
Có thể viêm phế quản mãn tính.
Hoặc hen phế quản chồng lấp.
Viêm phế quản mãn tính.
Đây là tình trạng viêm lớp niêm mạc của các ống phế quản.
Các lớp lót trong các ống phế quản phổi bị viêm.
Và chứa đầy các chất nhầy.
Chất nhầy này làm hẹp đường thở của bạn.
Khí phế thủng sẽ gây tổn hại các túi khí phế nang trong phổi.
Và làm cho bạn dần khó thở hơn.
Khi bạn mất phế nang trong phổi của bạn.
Quá trình thải CO2.
Và hấp thu O2.
Sẽ trở nên khó khăn hơn.
Đồng thời, bạn sẽ cảm thấy khó thở hơn.
Bệnh này là do tắc nghẽn đường thở và tổn thương mô phổi.
Đây là loại tổn thương thường xảy ra.
Khi bạn thường xuyên hít thở các chất kích thích và độc hại.
Trong một thời gian dài.
Chất độc hại thường bao gồm.
Hoặc hít khói thuốc do người khác hút.
Lâu dài gây ra khoảng 80 đến 90% các trường hợp mắc bệnh.
Khói hóa chất hay sương.
Ô nhiễm không khí trong nhà.
Như đốt các nhiên liệu trong quá trình sưởi ấm hoặc nấu ăn.
Ô nhiễm không khí ngoài trời.
Bụi nghề nghiệp và hóa chất.
Nhiễm trùng đường hô hấp dưới thường xuyên khi còn nhỏ.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Bàn Tròn được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Ngay bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại với cuộc trao đổi ngày hôm nay.
Vâng, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Chu Thị Hạnh.
nguyên nhân gây nhiễm khó khăn của bệnh nhân dân là khó khăn của bệnh nhân dân

Thế nhưng mà phương pháp điều trị thì ra sao?
Liệu là những bệnh nhân mắc phải căn bệnh này.
Được cơ hội.
Chữa trị như thế nào?
Có rất nhiều biện pháp.
Những cái biện pháp chính.
Thứ nhất là cái biện pháp.
Không dùng thuốc chính là.
Phải loại bỏ các yếu tố nguy cơ.
Tức là gì ạ?
Phải cai nghiện.
Thuốc lá thuốc lào.
Kể cả là thụ động lẫn chủ động.
Tránh ô nhiễm môi trường.
Khi mà có nhiễm trùng đường hô hấp.
Thì phải điều trị triệt để.
Không được để kéo dài, không được để tái nhiễm.
Vì có thể là.
Yếu tố nguy cơ của bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính về sau.
Những cái lối sống về.
Tăng cường về mặt dinh dưỡng, đảm bảo dinh dưỡng cũng như là thể dục thể thao.
Để đảm bảo cho có một cái sức khỏe tốt.
Một cái lá phổi khỏe.
Để không bị những cái đợt cấp.
Những cái biện pháp dùng thuốc.
Các cái thuốc giãn phế quản.
Là thuốc điều trị chính.
Của bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Thường là dạng phun hít.
Và khí dung.
Là những dạng được ưu tiên hàng đầu.
Còn gọi là được lựa chọn một.
Những thuốc đó thì có thể ở dạng đơn độc.
Và dạng phối hợp.
Tác dụng nhanh là dùng để cắt cơn.
Và có dạng tác dụng.
Để điều trị.
Cho bệnh nhân.
Sẽ phải sử dụng thuốc.
Và dưới sự hướng dẫn.
Của bác sĩ.
Tái khám thường xuyên.
Để có những cái tư vấn.
Và tùy theo.
Từng cái mức độ.
Của bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Mà các bác sĩ.
Sẽ kê đơn.
Ngoài ra thì còn có những cái biện pháp.
Bổ trợ khác.
Đối với những người bệnh nặng.
Đôi khi là phải sử dụng các cái.
Liệu pháp thở oxy.
Không xâm nhập.
Đối với những bệnh nhân mà.
Có biến chứng tâm phế mãn tính.
Có khí carbonic trong máu.
Thì có thể có những cái biện pháp đó.
Những cái biện pháp.
Dự phòng khác.
Như là dự phòng các đợt cấp.
Có thể tiêm các loại vaccine phòng cúm.
Mỗi năm thì tiêm một lần.
Các loại thuốc vaccine phòng.
Thì 5 năm mà.
Tiêm một lần.
Với những cái loại vaccine này.
Thì có thể phòng được một số.
Một số chủng vi khuẩn.
Để giúp cho người bệnh.
Không bị mắc cúm.
Hoặc là không bị mắc viêm phổi.
Có thể dẫn đến cái đợt cấp.
Phải nhập viện.
Thì rất là nguy hiểm.
Đấy là những cái biện pháp điều trị chính.
Bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Vậy còn đối với.
Bệnh viện tuyến cơ sở.
Thì không biết là câu chuyện khám, phát hiện cũng như là điều trị thì được triển khai như thế nào?
Bệnh viện Phổi Ninh Bình cũng đã.
Thực hiện các.
Triển khai các kế hoạch về phòng chống bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính tại tỉnh.
Chúng tôi coi cái việc là khám phát hiện.
Quản lý điều trị bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Là cái công việc rất là quan trọng.
Mỗi một năm khám sàng lọc phát hiện từ 2 đến 3 huyện.
Và mỗi một đợt khám sàng lọc trong năm.
Người nghi bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Và phát hiện.
Mỗi năm phát hiện được từ 700 đến 800.
Người bệnh mắc bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính để đưa vào quản lý.
Quy trình khám mà để đạt được cái hiệu quả cao.
Sàng lọc được nhiều cái bệnh nhân mắc bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính thì trước hết.
Chúng tôi phải coi trọng cái công tác đào tạo.
Cũng như là tập huấn.
Hướng dẫn cho cán bộ y tế cơ sở.
Tuyến xã cũng như là tuyến y tế thôn bản.
Để người ta biết.
Được thế nào là bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Thì họ có thể.
Giúp được chúng ta là.
Đối tượng có liên quan.
Nghi mắc bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính để.
Đưa đi khám sàng lọc.
Sau khi mà đào tạo tập huấn xong.
Y tế xã.
Sẽ phối hợp với y tế thôn.
Để mời cái đối tượng.
Nghi mắc bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính đến trạm y tế.
Để khám sàng lọc.
Và chúng tôi có cái lịch khám cho từng huyện, từng xã.
Và sau khi được mời khám thì người bệnh được khám.
Nó cũng rất đơn giản là người bệnh dễ tiếp cận, đó là.
Cái máy đo chức năng hô hấp chúng tôi có thể.
Tất cả các cái xã trong toàn tỉnh.
Thì mỗi một xã sẽ khám từ 1 đến 200 người.
Sau khi đã được sàng lọc.
Thì mỗi một xã.
Thường phát hiện ra từ 20 đến 30 bệnh nhân mắc bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Sau khi được chẩn đoán xác định là bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính thì.
Sẽ được cấp miễn phí.
Một tháng thuốc điều trị.
Cho người bệnh.
Tùy theo từng người bệnh.
Và được cấp sổ quản lý điều trị trên quyển sổ thì.
Có số điện thoại để bệnh nhân có thể.
Gọi cho tư vấn cho bác sĩ nếu như có.
Dùng thuốc mà có vấn đề gì bất thường.
Trước khi khám thì bao giờ chúng tôi cũng.
Có một cái tư vấn nhanh.
Khoảng 15 đến 20 phút.
Cho người bệnh để người bệnh biết rằng là.
Thế nào là bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, biết cách dự phòng và biết cách điều trị.
Như thế nào và hẹn tái khám ra làm sao.
Sau khi mà.
Bệnh nhân được cấp sổ dùng thuốc sau 1 tháng thì chúng tôi hẹn bệnh nhân tái khám tại phòng quản lý.
Ở Ninh Bình thì có hai phòng quản lý, một là bệnh viện đa khoa tỉnh.
Hai là Bệnh viện Phổi Ninh Bình.
Ngoài ra thì bệnh nhân mà nhẹ thì chúng tôi hướng dẫn cho điều trị tại trạm y tế xã hoặc là tuyến huyện.
Còn nếu mà bệnh nặng hơn thì xin chuyển lên tuyến tỉnh để điều trị.
Khi bệnh nhân được quản lý tại tuyến tỉnh.
Thì chúng tôi.
Sẽ tổ chức các cái buổi sinh hoạt câu lạc bộ.
Và tư vấn hướng dẫn thường xuyên cho người bệnh.
Cũng như là kiểm tra xem bệnh nhân có dùng thuốc đều hay không.
Và bằng cách là kiểm tra lại cái vỏ lọ thuốc xịt hít.
Để chúng ta biết là bệnh nhân.
Đã dùng thuốc hay chưa và dùng.
Hàng ngày như thế nào.
Kiểm tra lại bệnh xem có đỡ hay không.
Rồi dặn dò bệnh nhân cái cách phòng bệnh cũng như là.
Hẹn tái khám lần sau.
Ở Việt Nam với sự phát triển của khoa học kỹ thuật.
Thì nhiều phương pháp tiên tiến trong điều trị bệnh đã được thực hiện thành công ở nước ta.
Vậy với COPD.
Thì người bệnh sẽ có thêm cánh cửa nào mới trong công tác điều trị ạ?
Có những cái biện pháp điều trị.
Bổ trợ khác.
Mà trên thế giới cũng đã thực hiện.
Và Việt Nam mình.
Thì cũng bắt đầu.
Thứ nhất là cái đặt van một chiều nội.
Qua nội soi phế quản.
Và nhiều nghiên cứu trên thế giới cũng như.
Một vài nghiên cứu ở Việt Nam.
Thì cũng thấy là có hiệu quả.
Tuy nhiên là nó.
Còn rất là hạn chế.
Vì chúng ta cũng không có nguồn lực.
Để làm cái.
Sâu rộng hơn.
Thứ hai nữa là điều.
Kiện rồi tình trạng bệnh nhân cũng không cho phép.
Hiện nay thì.
Bệnh viện Bạch Mai.
Chỗ trung tâm hô hấp.
Chúng tôi cũng đặt van.
Và ở chỗ bệnh viện Quân y 103.
Cũng đặt van phế quản một chiều.
Cho bệnh nhân.
Cái phương pháp tiếp theo là có thể phẫu thuật.
Để mà giảm thể tích phổi.
Thì phẫu thuật này.
Nó cũng giúp là giảm cái sự căng giãn của phổi.
Tuy nhiên là cũng.
Có cái cản trở.
Đó là bệnh nhân thường nặng.
Cái việc gây mê là khó khăn.
Một cái phương pháp đang triển khai.
Đó là ghép phổi.
Thì cũng có rất nhiều cản trở.
Thứ nhất là phải có người cho.
Mà lại phù hợp.
Về mọi mặt.
Rồi cái công cuộc tiếp theo là cái cuộc phẫu thuật.
Cũng khá là tốn kém.
Và tiếp nữa là.
Ghép phổi thành công.
Thì người bệnh.
Sẽ phải dùng thuốc.
Suốt cuộc đời.
Thì chi phí cho điều trị.
Chi phí cho phẫu thuật cũng lớn.
Hiện nay thì.
Trung tâm hô hấp đang.
Làm cái nghiên cứu, đề tài nghiên cứu cấp quốc gia.
Tế bào gốc từ mô mỡ.
Và ứng dụng tế bào gốc từ.
Điều trị cho.
Bệnh nhân COPD.
Nhưng nó mới đang là.
Chúng tôi hoàn toàn.
Cũng không có.
Kinh nghiệm gì về vấn đề này.
Điều trị tế bào gốc trên thế giới.
Thì người ta cũng đã có những cái đăng tải.
Nhưng hầu hết là với cái số lượng rất là nhỏ.
Và kết quả.
Thì vẫn còn đang bàn cãi.
Tôi cũng không thể nói đó là một cái phương pháp mới.
Người bệnh có thể tiếp cận được.
Đấy là tất cả những cái phương pháp.
Có thể trong tương lai.
Sẽ tiếp cận được.
Vậy còn đối với tuyến cơ sở thì hiện nay chúng ta đã áp dụng những tiến bộ này như thế nào ạ?
Những cái kỹ thuật cao.
Chi phí lớn.
Như chị Hạnh vừa trao đổi.
Thì ở Ninh Bình là chưa làm được.
Và có bệnh nhân thì có.
Nguyện vọng cũng như là có nhu cầu thì chúng tôi giới thiệu lên tuyến trên.
Chủ yếu thì chúng tôi mới áp dụng những cái phương pháp.
Chẩn đoán cũng như là điều trị thông thường.
Đó là đo chức năng hô hấp.
Đó là cái cơ bản để chẩn đoán.
Cái thứ hai.
Là chụp X quang.
Làm điện tim.
Hoặc là chụp cắt lớp vi tính khi cần thiết.
Để chẩn đoán xác định.
Người bệnh mắc bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Những cái phương pháp này thì thường chi phí nó cũng thấp.
Mà người bệnh có thể tự chi trả được hoặc là bảo hiểm cũng.
Chi trả được và cũng rất là phổ cập.
Và chúng ta có thể thực hiện được dễ dàng.
Ví dụ như máy đo chức năng hô hấp thì chúng ta có thể di chuyển bất cứ ở cái vị trí nào.
Xuống tuyến cơ sở chúng ta cũng có thể làm được.
Về điều trị thì chúng tôi cũng có dùng thuốc.
Các loại thuốc giãn phế quản như là đường hít, đường xịt.
Đường khí dung.
Đường tiêm truyền và đường uống.
Thì cũng đầy đủ các cái nhóm để cho người bệnh.
Tùy từng bệnh nhân mà có thể sử dụng.
Và cái phương pháp tiếp theo đó là.
Cái việc tư vấn cho người bệnh.
Khi mà tái khám và trong quá trình điều trị cũng như là.
Sau khi kết thúc các cái đợt điều trị nội trú.
Cũng như là đến khám ngoại trú là chúng tôi.
Xác định đây là cái vấn đề rất là quan trọng.
Và các cái phòng quản lý cũng như là các cái cơ sở.
Điều trị của tuyến huyện.
Cũng như là tuyến tỉnh.
Thì đều phải người.
Bác sĩ đều phải có kiến thức vững.
Để biết tư vấn cho người bệnh.
Và điều trị như thế nào cho hợp lý.
Và tránh những cái đợt cấp phải nhập viện.
Đặc biệt là.
Cái vấn đề phục hồi chức năng hô hấp.
Cũng như là tập thở, tập vận động.
Thì tùy tình trạng từng người bệnh khác nhau.
Mà bác sĩ có thể có những lời khuyên khác nhau để giúp cho người bệnh.
Tập thở tốt hơn trong quá trình điều trị.
Vâng, vẫn là câu chuyện làm thế nào để phát hiện sớm và cũng như là tuân thủ phác đồ điều trị.
Đó là thay đổi nhận thức của người dân.
Vậy thì theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Chu Thị Hạnh.
Chúng ta đã và đang cần phải làm gì?
Để có thể nâng cao nhận thức của người dân về căn bệnh này?
Từ những năm 2011.
Thì chúng tôi.
Trung tâm hô hấp Bệnh viện Bạch Mai.
Được Bộ Y tế giao nhiệm vụ thực hiện cái chương trình.
Bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính và hen phế quản.
Cái giai đoạn đầu.
là từ hai nghìn mười một cho đến hai nghìn mười năm
Thì nó thuộc chương trình mục tiêu quốc gia.
Và đến giai đoạn hiện tại từ 2016 đến 2020.
Nó là chương trình mục tiêu y tế, là mục tiêu.
Đầu tiên đó là nâng cao nhận thức.
Của cán bộ y tế.
Bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Và hen phế quản.
Nâng cao nhận thức của người dân.
Hai bệnh này.
Cũng như là việc.
Quản lý, điều trị.
Của hai bệnh này.
Xây dựng một cái.
Mạng lưới hệ thống quản lý.
Bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính và hen phế quản.
Ở trong toàn quốc với 63 tỉnh thành.
Tại thời điểm hiện tại là đã có.
Trên 140 phòng quản lý.
Được thành lập ở.
Tất cả các tỉnh.
Trong toàn quốc.
Và nhiều tỉnh thì.
Thực hiện rất tốt trong giai đoạn tiếp theo.
hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi chúng tôi sẽ vẫn tiếp tục thực hiện các nhiệm vụ
Để mà nhằm phát hiện sớm.
Cũng như là điều trị đúng và dự phòng.
Người dân không bị mắc bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Đồng thời thì.
Bộ Y tế cũng đã có một cái.
Chỉ đạo và.
Giao nhiệm vụ.
Các cái hội.
Hội Hô hấp Việt Nam.
Hội lao và bệnh phổi.
Rồi Hội Hô hấp Thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện cái chương trình Vì lá phổi khỏe.
trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Thì với cái chương trình Lá phổi khỏe này.
Thì sẽ có thêm.
Phòng quản lý đạt chuẩn.
Trong các tỉnh thành.
Toàn quốc để mà.
Giúp cho cái việc.
Phát hiện sớm.
Người bệnh mắc bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Bác sĩ Bích Thảo có ý tưởng gì về vấn đề này hay không?
Đặc biệt là đối với những người làm công tác điều trị.
Làm thế nào để.
Họ có trách nhiệm.
Và cũng như là giúp người dân.
Nâng cao hiểu biết.
Về căn bệnh này.
Chúng tôi thì cũng đã làm tốt cái công tác và truyền thông.
Tuy nhiên thì.
Một mặt là liên quan đến kinh phí.
Hai là thời gian nên là.
Chỉ có tuyến tỉnh đi truyền thông không.
Thì nó rất là còn hạn chế.
Chính vì vậy mà.
Muốn làm tốt công tác này thì tất cả các tuyến y tế đều phải cùng tham gia.
Đặc biệt là cái tuyến y tế cơ sở, tuyến xã.
Thì phải có.
Chúng ta truyền thông không phải là truyền thông cho mỗi người bệnh.
Mà chúng ta truyền thông cho rất nhiều đối tượng.
Người dân có thể là.
Một cái hội nghị nào đó, hội cựu chiến binh hoặc là hội người cao tuổi.
Hội nông dân, chúng ta đều có thể phối hợp để truyền thông.
Và chúng ta truyền thông về những cái dấu hiệu chính nghi.
Nghi ngờ mắc bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Chẩn đoán thì như thế nào?
Cần phải làm những cái gì và đến đâu.
Và chúng ta truyền thông cho họ biết là.
Nếu như mà muốn điều trị.
Thì cái chi phí điều trị nó như thế nào.
Và nếu như mà chỉ là điều trị ngoại trú.
Thì rất là đơn giản.
Rất là tốn ít tiền.
Và bệnh nhân chỉ cần có thẻ bảo hiểm y tế là có thể có thuốc rồi.
Nếu như mà không điều trị mà phải để đến đợt cấp mới phải nhập viện thì cái chi phí điều trị nó rất lớn.
Ngoài cái việc truyền thông ra.
Thì cái kiến thức.
Của một bác sĩ.
Để mà khám cũng như là điều trị cho người bệnh mắc bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Cần phải cập nhật thường xuyên.
Các cái phác đồ điều trị.
Hướng dẫn của Bộ Y tế cũng như là.
Các cái khuyến cáo.
Cũng như là hướng dẫn của bệnh viện tuyến trên, ví dụ như bệnh viện đầu ngành, bệnh viện Bạch Mai, bệnh viện Phổi Trung ương.
Ngoài có việc có kiến thức ra thì tôi nghĩ là phải có cái tâm huyết với nghề.
Bởi vì đối với bệnh khác thì có thể chúng ta kê đơn và bệnh nhân cứ theo cái.
Cái đơn thuốc ấy, hướng dẫn trên đơn thuốc là ngày uống mấy lần rồi chia sáng chiều, sau ăn hay trước ăn là xong.
Thế nhưng đối với bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính khi mà làm trực tiếp.
Thì tôi mới thấy rằng là nếu như.
Cái việc tư vấn hướng dẫn không chú đáo.
Thì người bệnh hoàn toàn điều trị là không thành công.
Trong quá trình mình.
Hướng dẫn mình truyền đạt cho bệnh nhân.
Hướng dẫn cho bệnh nhân cách phòng bệnh rồi.
Tư vấn hoặc điều trị thì họ sẽ cảm nhận được rằng là.
Họ đang được bác sĩ rất là quan tâm.
Và lần sau họ sẽ nhớ đến và hôm nay đến ngày đi lấy thuốc rồi đấy.
Mình sắp hết thuốc rồi mình phải.
Phải đi khám lại.
Dùng thuốc tiếp, nếu không thì mình phải nhập viện, chi phí điều trị rất là lớn, rồi con cái đang đi làm.
Hà Nội hay miền Nam tự.
Tự nhiên lại phải về tận đến Ninh Bình.
Để chăm bố mẹ, ví dụ như thế.
Thì là người bệnh sẽ.
Sẽ tự ý thức được hơn.
Tôi cũng muốn nói với các quý vị rằng.
Chưa bao giờ là quá muộn.
Và cũng không bao giờ là.
Để dự phòng.
Và điều trị.
Bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính. Xin cảm ơn những chia sẻ của hai vị khách mời và một lần nữa cũng cảm ơn hai bác sĩ đã dành thời gian cho truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, hãy đến thầy thuốc ngay khi có dấu hiệu nghi mắc bệnh như là ho, khạc đờm và khó thở.
Khi gắng sức.
Khi xác định bị bệnh thì cần dùng thuốc theo đúng chỉ dẫn của bác sĩ.
Và bảo đảm việc tái khám định kỳ theo đúng lịch hẹn.
hoặc khi bệnh có biểu hiện nặng hơn.
Hãy chấm dứt ngay thói quen hút thuốc lá.
Giữ không khí trong nhà thật sạch thoáng.
Tránh tiếp xúc với khói.
Các loại khí và hóa chất gây khó thở.
Người bị bệnh này cũng cần tăng cường đi bộ và tập thể dục đều đặn.
Ăn uống đầy đủ dinh dưỡng.
Giữ gìn vệ sinh cá nhân.
Tăng sức đề kháng của cơ thể.
Và cuối cùng, nếu bị bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính mức độ nặng.
Hãy sống lạc quan và hoạt động tối đa phù hợp.
Với điều kiện sức khỏe cho phép theo hướng dẫn của thầy thuốc.
Và hy vọng là chúng tôi đã mang tới cho quý vị khán giả những thông tin hữu ích.
Còn bây giờ.